Thưa quý vị, không khí lạnh ở miền Bắc tiếp tục được tăng cường.
Nằm sâu trong khối không khí lạnh, những cơn mưa ở các tỉnh miền Bắc được dự báo sẽ giảm nhanh.
Bắc Bộ chuyển sang trạng thái khô ráo nhưng nền nhiệt thì có xu hướng giảm.
Nhất là trong khoảng về đêm và sáng.
Dự báo mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lào Cai, Hà Giang.
Cao Bằng và cả Lạng Sơn giảm xuống còn từ 16 cho đến 18 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Nhiệt độ giảm xuống còn từ 18 cho đến 20 độ, trời rét về đêm và sáng.
Sang ngày mai, miền Bắc trời khô ráo, có nắng nhẹ về chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 24 cho đến 26 độ.
Không khí lạnh mang tới tiết trời khô ráo ở miền Bắc nhưng nó lại làm gia tăng diện mưa ở miền Trung.
Trong đêm nay và ngày mai, vùng mưa ở Trung Bộ sẽ vượt qua khu vực đèo Hải Vân.
Và mở rộng xuống cả khu vực phía bắc của tỉnh Bình Định.
Trong đó vùng tâm mưa vẫn là các tỉnh từ Nam Nghệ An.
Trở xuống đến Quảng Bình với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai ở đây.
Phổ biến là từ 50 cho đến 100 mm.
Còn về nền nhiệt, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh chỉ từ 22 cho đến 24 độ.
Trời gần như rét cả ngày.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế là từ 24 cho đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 cho đến 28 độ.
Trong khi đó, với các tỉnh thành phố còn lại của miền Trung ít mưa.
Có nắng nhẹ về chiều, nhiệt độ cao.
Từ 29 cho đến 31 độ.
Không nằm trong vùng tác động của không khí lạnh, trong khi gió mùa Tây Nam lại suy yếu.
Vì thế ở Nam Bộ và Tây Nguyên, mưa vẫn xuất hiện về chiều và tối nhưng diện không nhiều.
Với khu vực Tây Nguyên, mưa chỉ xảy ra chủ yếu ở phần phía Bắc.
Còn với Nam Bộ, mưa rải rác nhưng chủ yếu tập trung ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Còn trong ngày thì trời vẫn có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên là từ 27 cho đến 30 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 31 cho đến 33 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 3 cho đến 4 mét và biển động mạnh.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam hoạt động yếu cấp 3, cấp 4, sóng biển thấp dưới 1,75 m, trời nắng giáo.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại